Phòng cháy chữa cháy trên xe ô tô bắt đầu có hiệu lực. Để quy định này được thực hiện một cách nghiêm túc và đồng bộ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành kiểm tra nhắc nhở đối với chủ phương tiện.
Ô tô về trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy, ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân. Trong năm 2015, cả nước xảy ra 123 vụ cháy ô tô.
Trên tổng số hơn 2,6 triệu xe ô tô đang lưu hành.
Hầu hết các phương tiện khi xảy ra cháy đều không được trang bị phòng cháy chữa cháy.
Để hạn chế tình trạng cháy nổ như thế này.
Thì việc ban hành quy định bắt buộc các chủ phương tiện phải trang bị bình chữa cháy.
Được xem là yêu cầu cần thiết nhằm đảm bảo an toàn về sức khỏe, tài sản cho chính mỗi người dân.
Trong cái thông tư này có hai cái nhóm đối tượng.
Một là xe ô tô cơ giới từ 4 chỗ trở lên.
Hai là nhóm đối tượng là các cái xe vận chuyển các chất hàng nguy hiểm về cháy nổ.
Mục đích của cái thông tư là nhằm thực hiện theo cái quy định của pháp luật.
Theo quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
Của luật giao thông đường bộ, rồi của các nghị định của chính phủ.
Trong sáng nay, qua thực tế kiểm tra cho thấy.
Nhiều tài xế vẫn chưa chú trọng phòng cháy chữa cháy cho phương tiện của mình.
Một số xe mặc dù chở hàng hóa là khí hóa lỏng, xăng dầu.
Nhưng trang thiết bị phòng cháy chữa cháy chưa đáp ứng được yêu cầu.
Không có tem, không tem thì xe cái bình cứu hỏa này của tôi là để trong cái điều kiện bảo quản.
Trong điều kiện như này là mưa gió nắng mưa bắt buộc phải để ở đây.
Thì không cái gì chống lại cái mặt trời nó thiêu đốt rồi.
Cái gì nó cũng đốt cháy hết.
Em chưa đi sát sao lắm.
Cái này thì về rút kinh nghiệm hơn.
Theo quy định, các phương tiện cơ giới, cụ thể là các loại xe từ 4 chỗ trở lên.
Nếu thiếu các phương tiện phòng cháy chữa cháy sẽ chịu mức phạt từ 300 đến 500 ngàn đồng.
Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên ra quân kiểm tra.
Các lực lượng chức năng mới chỉ tuyên truyền nhắc nhở để người dân, chủ phương tiện nắm được quy định này.
Ngoài cái việc trang bị nữa, anh phải có cái kiến thức xử lý.
Các tình huống sử dụng các trang thiết bị, phương tiện.
Không phải chỉ có mỗi cái bình chữa cháy, nó còn các trang thiết bị khác.
Ví dụ như là búa, ví dụ như mặt nạ, găng tay, đèn chiếu sáng, vân vân.
Để xử lý trong mọi tình huống, kể cả ban ngày và ban đêm.
Hôm nay ngày 6 tháng 1, thông tư 57 của Bộ Công an.
Hướng dẫn về việc trang bị phòng cháy chữa cháy đối với các phương tiện cơ giới đường bộ.
Từ 4 chỗ trở lên sẽ chính thức có hiệu lực.
Thực tế trong thời gian vừa qua thì đã có rất nhiều.
Những phương tiện đang lưu thông thì gặp hỏa hoạn.
Để quy định này chính thức có hiệu lực và được thực hiện nghiêm túc.
Thì đòi hỏi mỗi chủ phương tiện, mỗi người dân đều phải có ý thức trách nhiệm hơn.
Trong việc phòng cháy chữa cháy.